Thông tin từ Ban chỉ đạo phòng chống dịch tại thành phố Đà Nẵng.
Trong hôm nay, thành phố này đã ghi nhận thêm 10 ca nhiễm covid mười chín.
Nâng tổng số lên 34 ca kể từ đợt dịch mới bùng phát trở lại cách đây vài ngày.
Và trong đợt này, chính quyền thành phố cũng đã đưa ra nhiều biện pháp mạnh hơn.
Siết chặt phòng dịch từ bên ngoài và đẩy nhanh tiến độ xét nghiệm khoanh vùng bên trong.
Ca bệnh vừa phát hiện có 5 ca trong khu vực kiệt 407 Lê Duẩn đã được phong tỏa trước đó.
Và 5 K đều là thành viên trong cùng gia đình tại khu dân cư đường Nguyễn Phước Nguyên.
Thuộc phường An Khê, quận Thanh Khê.
Ngay khi nắm được thông tin, những trường hợp tiếp xúc gần với 5 ca này.
Đều đã được lấy mẫu xét nghiệm Covid 19.
Trong chiều nay, toàn bộ 35 hộ dân tại đây đều được phun khử khuẩn để đảm bảo an toàn phòng dịch.
Toàn bộ lực lượng huy động từ công an, quân sự và nhân dân, tổ Covid cộng đồng.
Và cán bộ của phường thì xuống là rà soát y tế.
Và khoanh vùng cái chốt ngay trong đêm.
Sau khi tiến hành phun khử khuẩn một số địa điểm nằm sâu trong khu dân cư.
Trong chiều nay, khu vực dân cư ven tuyến đường Lê Duẩn, Hoàng Hoa Thám, Lý Thái Tổ.
Cũng được phun khử khuẩn làm sạch môi trường.
Đây cũng là khu vực khởi phát ca bệnh đầu tiên trong đợt này.
Hiện nay, mọi biện pháp chống dịch của thành phố Đà Nẵng đưa ra đều được áp dụng ở mức cao nhất.
Chùm 34 ca bệnh.
Chu kỳ lây nhiễm hiện nay đều xuất phát từ bệnh nhân là bảo vệ tại công ty nhựa Duy Tân.
Một số khu vực phong tỏa cứng đã được thiết lập.
Chính quyền Đà Nẵng cũng kêu gọi trường hợp nào đã từng đến những địa điểm trên phải khai báo y tế.
Các tổ Covid-19 cộng đồng cần ra soát những người về từ vùng dịch và phải giám sát chặt chẽ.
Nếu địa phương nào để lọt sẽ truy cứu trách nhiệm người đứng đầu.
Yêu cầu thực hiện nghiêm túc cái việc tiếp nhận và giám sát những người đến.
Làm việc này, đến công tác làm việc, đến tiếp nhận giao hàng, vân vân, tất cả những cái gì mà người từ vùng dịch về thì đều phải báo cáo với chính quyền địa phương và các cơ quan cấp trên có liên quan.
Mà đơn vị nào mà vi phạm thì sẽ cương quyết xử lý và có thể là dừng hoạt động.
Như vậy, Đà Nẵng phải bắt đầu lại chu kỳ chống dịch mới.
Vì nguồn lây lần này được xác định phức tạp hơn, chu kỳ lây nhiễm của chủng mới lây lan nhanh hơn.
Vậy nên, bên cạnh việc khẩn trương làm sạch bên trong với nhiều biện pháp mạnh thì nhiệm vụ cấp bách hiện nay là phải kiểm soát thật chặt tại 15 chốt kiểm dịch.